Trần Văn Sĩ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận thụ lý xác minh tố giác của ông Huỳnh Uy Dũng và Nguyễn Phương Hằng.
Tố cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã đăng tải các đoạn ghi hình với nội dung xúc phạm danh dự nhân phẩm của ông Huỳnh Uy Dũng, Nguyễn Phương Hằng.
Xâm phạm lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam và Quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã cố ý đăng tải nhiều đoạn ghi hình trên kênh YouTube.
Với các nội dung chưa được kiểm chứng, những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, gây hoang mang trong nhân dân, xâm phạm quyền cơ bản của công dân.
Trước đó, Đặng Anh Quân và Đặng Thị Hàn Ni cũng đã bị bắt giữ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong hai ngày 24 và 25 tháng 2, Công an quận Long Biên cùng các đơn vị chức năng đã thực hiện lệnh khám xét tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
V tại 49 Đức Giang, quận Long Biên, Hà Nội.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng khám xét chỗ ở của các đối tượng là Phạm Quốc Bình, nguyên.
Giám đốc trung tâm, Ngô Văn Việt, phó giám đốc phụ trách trung tâm và Phạm Trọng Tuệ, trưởng dây chuyền đăng kiểm trung tâm.
Lực lượng chức năng thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan để phục vụ điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã tiếp nhận phản ánh của nhiều chủ phương tiện ô tô.
Về việc nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận trong quá trình đăng kiểm trực tiếp nhận tiền của các chủ phương tiện.
Để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm.
Trong khi đó tại Tuyên Quang, Phó Giám đốc chi nhánh công ty cổ phần đăng kiểm Bắc Kạn tại tỉnh Tuyên Quang Hứa Văn Toản.
Bị bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hứa Văn Toản.
Tại tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Và nơi làm việc thuộc thôn Lảm Lượng, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ sát hại hai mẹ con ở huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Nghi phạm Phạm Văn Đức bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và ngay trong đêm, Đức đã được di lý về trụ sở công an huyện Phú Xuyên.
Trước đó vào trưa ngày 23 tháng 2.
Nhiều người dân ở đội 13 thôn Bái Xuyên.
Xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên phát hiện hai mẹ con tử vong bất thường tại nhà riêng.
Tại hiện trường, xung quanh hai nạn nhân có nhiều vết máu nghi là bị sát hại.
Nghi can đầu tiên được công an huyện Phú Xuyên xác định là Phạm Văn Đức.
Sinh năm 1985, là cháu ruột của hai nạn nhân.
Cơ quan công an xác định giữa Đức với bà nội và cô ruột là hai nạn nhân.
Có mâu thuẫn về đất đai.
Do bí bách tiền nong, Đức từng xin bà và cô bán cho một miếng đất.
Nhưng đề nghị này đã không được đồng ý.
Từ đó Đức đã lên kế hoạch sát hại hai người thân.
Đến ngày 23 tháng 2, Đức đến nhà bà nội và cô ruột.
Dùng tuyếp sắt sát hại hai người rồi bỏ trốn đến thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện cơ quan điều tra đang thực hiện các thủ tục tố tụng đối với Phạm Văn Đức.
Dùng dao chém bạn học vì chọc ghẹo người yêu của mình.
Bị cáo Trương Hoàng Biểu, 26 tuổi, chú tỉnh Bình Định.
Vừa bị Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử lưu động về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 11 tháng 5 năm hai nghìn.
Biểu cùng người yêu là Đinh Thị Hương và Vũ Đức Mạnh.
Cùng với bốn người khác ăn nhậu tại bãi xe số 387 thuộc phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Vào đêm cùng ngày, cả nhóm dọn dẹp thì Mạnh đã nắm tóc chọc ghẹo người yêu của Biểu.
Khiến cho Biểu bực tức và xảy ra xô xát với Mạnh.
Sau khi được mọi người can ngăn, Biểu chở người yêu về nhà.
Nhưng vẫn tức tối cho nên đã quay lại nơi nhậu.
Lấy dao xông vào chém mạnh khiến người này bị thương tích rất nặng.
Hậu quả Mạnh bị đa chấn thương phức tạp, thương tích 50%.
Hội đồng xét xử nhận định nguyên nhân vụ việc là do cả hai bên quá bốc đồng và nóng nảy.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trương Hoàng Biểu 14 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá thành công nhóm cướp giật liên tỉnh liên huyện.
Bắt giữ hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương. Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Đồng Nai. Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Trảng Bom và địa bàn giáp danh Long Thành, Nhơn Trạch xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản với thủ đoạn hết sức táo bạo và manh động. Các đối tượng thường đi hai người, sử dụng xe phân khối cao rảo quanh địa bàn. Khi thấy người

Lê Oai Phong, 19 tuổi, quê ở tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Trí Thắng, 31 tuổi, quê ở tỉnh Trà Vinh.
Đồng thời đang truy bắt đối tượng Phạm Văn Đô, 25 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Là những thủ phạm gây ra các vụ cướp giật táo tợn trên.
Đô có lại rủ tôi đi cướp giật và chạy đến xã Bình Minh thì gặp một người đàn ông đeo sợi dây chuyền.
Và Đô kêu tôi chạy theo, ám sát theo cho Đô giật.
Lúc ám sát vô do đô giật thì hai xe chao đảo và té.
Lý do tại sao đi?
Và không có tiền tiêu xài.
Lúc đó công trình đang đình công nên không có làm, không có tiền tiêu xài nên rủ đi rồi đi luôn ạ.
Qua điều tra mở rộng, Thắng khai nhận ngày 8 tháng 2, Thắng cùng với Phong còn thực hiện.
Một vụ cướp giật dây chuyền của anh Nguyễn Văn Phúc ở xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Trị giá gần 22 triệu đồng tại địa bàn xã An Viễn và mang bán được 16 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Từ lời khai của Thắng, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Phong.
Qua điều tra mở rộng, các đối tượng trên còn khai nhận từ đầu năm đến nay đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản khác.
Em đang ở phòng là Thắng chạy lại và rủ em đi cướp giật rồi kiếm tiền tiêu xài.
Em và Thắng chạy trên lên qua bên An Viễn và thấy hai chồng kia đang mua thịt heo.
Và Thắng ở lại đợi và đợi hai chồng kia chạy lên.
Và thắng theo một đoạn rồi tới cây xăng bên An Viễn.
Thắng áp sát bên tay phải, em dùng tay trái em giật một sợi dây chuyền vàng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo là người dân khi ra đường thì cũng không nên mang nhiều cái tài sản ở trên người.
Nếu như có đeo dây chuyền, bông tai thì cũng nên mặc áo khoác để che chắn bảo vệ cái tài sản.
Nếu mang theo giỏ xách thì cũng nên bỏ trong cốp.
khi mà bị các đối tượng này nó không ai giật tài sản thì cũng nhanh chóng đến cơ quan công an trình báo

Giật tài sản thì cũng nhanh chóng đến cơ quan công an.

Cùng lúc thành đoàn vào tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông đã kịp thời ngăn chặn và không để xảy ra mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, đưa 20 xe ô tô trên về chốt kiểm soát, xử lý 4 trường hợp chạy quá tốc độ và không gắn đủ biển số, 2 xe không có giấy đăng ký xe, một xe hết hạn đăng kiểm hơn một tháng, một xe không có giấy đăng ký, không giấy chứng nhận hoặc tem kiểm định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Nhằm tăng cường công tác phòng ngừa, ngăn chặn hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ và thiệt hại do các vụ cháy nổ gây ra, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành kiểm tra và rà soát công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các điểm có nguy cơ cháy cao. Trong đó nhấn mạnh về ý thức của mỗi doanh nghiệp, mỗi người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Kho xăng dầu, địa điểm có nguy cơ cháy nổ cao. Đặc biệt, cuối năm 2022 đã có vụ cháy rừng trồng sát với kho xăng này. Nếu không ngăn chặn kịp thời, sự cố về cháy nổ có thể xảy ra.